Bộ Y tế đã bắt đầu khởi động chương trình tập thể dục ngay tại công sở.
Hoạt động này được đánh giá giúp nâng cao sức khỏe, phòng tránh các bệnh không lây nhiễm liên quan đến lối sống, vận động của người dân.
Hiện nay có nhiều người do tính chất công việc phải ngồi lâu, ít vận động nên thường gặp các vấn đề về sức khỏe như đau người, mỏi mắt.
Bên cạnh đó, việc hút thuốc, uống rượu bia nhiều làm gia tăng gánh nặng các bệnh không lây nhiễm.
Muốn phòng bệnh thì phải tích cực vận động rèn luyện cơ thể, dinh dưỡng hợp lý và loại bỏ các thói quen xấu.
Chính vì thế, Bộ Y tế đã khởi động chương trình tập thể dục ngay tại công sở.
Hoạt động này bắt đầu từ những cuộc họp, tiến tới ngày tập hai lần ngay tại công sở, với bài thể dục kéo dài khoảng 3 phút trên nền nhạc.
Được triển khai thực hiện trước tiên ở cơ quan Bộ Y tế và các đơn vị trực thuộc, sau đó mở rộng mô hình đến cơ sở y tế tại các tỉnh thành.
Nếu các bộ ngành khác có quan tâm, Bộ Y tế cũng sẵn sàng hỗ trợ triển khai các chương trình tập thể dục tại công sở, lan tỏa lối sống lành mạnh, thể dục rèn luyện sức khỏe trong nhân dân.